Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã tiếp lãnh đạo các tập đoàn Gazprom và Zarubezhneft.
Đây là những tập đoàn dầu khí hàng đầu của Liên bang Nga có quan hệ hợp tác truyền thống và hiệu quả với Việt Nam.
Tại buổi tiếp, nhấn mạnh hợp tác dầu khí, năng lượng chiếm vị trí quan trọng.
mang tính chiến lược lâu dài trong quan hệ hai nước.
Tổng Bí thư đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa các tập đoàn nói trên và Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Tổng Bí thư hoan nghênh các tập đoàn kiên trì thực hiện hiệu quả các hợp đồng hợp tác đã ký kết.
Đồng thời tiếp tục tăng cường các hoạt động hợp tác tại Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp Nga.
Trong đó có các tập đoàn trên mở rộng quy mô hợp tác giữa hai bên.
Tin tưởng các dự án hợp tác giữa hai bên sẽ đạt được kết quả mong đợi.
Mang lại hiệu quả kinh tế, phục vụ lợi ích chung của cả hai quốc gia.
Lãnh đạo các tập đoàn Gazprom, Zarubezhnev bày tỏ vui mừng trước những thành tựu mới trong quan hệ hợp tác hai nước.
Đóng góp vào sự phát triển của Việt Nam cũng như sự phát triển quan hệ Liên bang Nga Việt Nam.
Lãnh đạo các tập đoàn mong muốn tiếp tục mối quan hệ hợp tác lâu dài và hiệu quả với Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Đồng thời mở rộng hợp tác ra các lĩnh vực khác như sản xuất điện, bảo vệ môi trường.
Đào tạo nguồn nhân lực vì lợi ích và sự phát triển của mỗi quốc gia.
Đồng thời góp phần vào sự phát triển chung của quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam Liên bang Nga.